Nhân kỷ niệm 73 năm Quốc khánh nước ta ngày hai tháng 9, chiều tối nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chiêu đãi đoàn ngoại giao, các vị đại sứ, đại biện, đại diện các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong hơn 7 thập kỷ qua, độc lập, tự do, hạnh phúc luôn là khát vọng cháy bỏng và là nguồn động lực to lớn để người dân Việt Nam vượt qua khó khăn, gian khổ, tay nắm chặt tay, cùng nhau tiến bước dưới cờ đỏ sao vàng.
Phấn đấu vì nền độc lập dân tộc.
Chúng tôi luôn nỗ lực để luôn là bạn tốt, là đối tác tin cậy của cộng đồng quốc tế, hợp tác bình đẳng cùng có lợi.
Gần đây, Việt Nam đã tổ chức thành công nhiều sự kiện quốc tế quan trọng, góp phần thúc đẩy hội nhập khu vực như năm APEC 2017, Hội nghị thượng đỉnh tiểu vùng Mekong mở rộng CMX tháng 3 2018, v.v.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam cùng các nước thành viên đang thực hiện tầm nhìn.
Hai nghìn hai mươi năm, xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh, phát triển thịnh vượng và tăng cường vai trò trung tâm của ASEAN trong cấu trúc khu vực.
Việt Nam đang chuẩn bị tích cực cho thành công của Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF ASEAN từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9 năm 2015.
Với chủ đề ASEAN 4.0, tinh thần doanh nghiệp và cách mạng công nghiệp lần thứ tư, với sự tham dự của nhiều lãnh đạo cấp cao các nước.
Bao gồm hầu hết các lãnh đạo đứng đầu các nước ASEAN và lãnh đạo của gần 1.000 doanh nghiệp ASEAN và thế giới.
Nhân dịp này, Thủ tướng mong muốn tiếp tục nhận được những tình cảm tốt đẹp, sự ủng hộ quý báu và hợp tác hiệu quả của chính phủ và nhân dân các nước, các đối tác và bạn bè thế giới.
Thủ tướng mong muốn các đại sứ, đại diện các tổ chức quốc tế sẽ tiếp tục phát huy vai trò của mình để thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác giữa Việt Nam và bạn bè đối tác khắp Nam châu.